Cũng liên quan đến vụ việc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Long An khẩn trương điều tra xác minh và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với đối tượng có hành vi côn đồ chống người thi hành công vụ trong vụ tai nạn.
Đồng thời, Thủ tướng chỉ đạo công an các đơn vị địa phương siết chặt kiểm soát và xử lý nghiêm đối với các trường hợp tương tự.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo thực hiện ngay các thủ tục, trình cấp có thẩm quyền xem xét phong tặng danh hiệu liệt sĩ đối với thiếu tá cảnh sát giao thông đã hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ và thực hiện các chế độ chính sách đối với gia đình của trung tá theo đúng quy định của pháp luật.
Thủ tướng chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Long An, trưởng Ban An toàn giao thông tỉnh Long An chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng của tỉnh tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ, động viên gia đình các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn. Tăng cường công.

Tổ chức quán triệt, thực hiện nghiêm việc tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới.